Ubnd tỉnh Quảng Nam vừa tổ chức cắt băng khánh thành đưa vào sử dụng cảng cá Tam Quang và khu dịch vụ thương mại thủy sản hậu cần nghề cá Tam Quang.
Công trình cảng cá Tam Quang được đầu tư theo hình thức đối tác công tư và khu dịch vụ thương mại thủy sản hậu cần nghề cá Tam Quang được đầu tư với nguồn vốn hơn 122 tỷ đồng.
Khi đi vào hoạt động, cảng cá Tam Quang đáp ứng được 16.000 tấn hải sản qua cảng mỗi năm, thuận tiện mua nhiên liệu, nhu yếu phẩm, tạo thuận lợi cho ngư dân khai thác hải sản ở vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đặc biệt, khu hậu cần nghề cá sẽ thu hút, khai thác nguồn lực và phát triển, phát huy những tiềm năng, lợi thế của vùng duyên hải miền Trung.